Là em không biết là làm nào. Nên là em cũng không lo sợ lắm.

Pháp luật bảo vệ mình mà.
Một cặp bạn thân khác được đưa vào thử.
nói chung là ngoài trả tao đúng không
Tức sự xuất.
chứng kiến bạn mình khóc khiến chàng trai có vẻ khá lo lắng

mày không biết mở mồm ra hả

mày tính mở mồm ra không
Phải trả, mày hiểu chưa? Alo ạ. Đến bạn. Hôm nay nó.
Không trả mày phải trả cho nó. Vì nó bảo.
Tao là mày hôm nay đến thì mày.
vâng vâng được rồi em xin phép
Mày đi tìm nó ở đây cho tao, còn thằng này. Mày trốn đúng không? Mày xui nó đúng không? Mày trốn đúng không? À, không không ạ, không không ạ. Hả? Mày xui nó à? Em để điện thoại rồi thì sao em xui chị ạ? Tao chưa.
Bu.

Như nào? Thực sự là em.
Em rất bất ngờ ạ, em không.
Nghĩ là chị Ngọc một người có thể vay một số tiền lớn như.
em thật sự là em không biết
Em sẽ giúp chị ý chắc chắn rồi. Nếu.
mày lừa tao đúng không
Có tiền thì em có thể sẽ cắm lại xe rồi ví điện thoại em. Đối với em thì chị Ngọc sẽ không.
Bao giờ để em rơi.

Xem cách xử lý tình huống của một nhân.
nói chung là cũng bình tĩnh thôi cũng không đến mức sợ lắm
nhưng mà cũng thấy ghê
Khiến bạn mình khóc, khiến chàng.

thứ hai em nghĩ là chắc phải viết giấy

Hả? Thật sự là em không biết gì. Mày nói lừa tao đúng không?

ba người bạn vừa rồi mỗi người có một cách xử lý riêng
Chưa ra được đây thì không làm được gì cả. Còn ở đây.
Chịu. Ba người bạn vừa rồi, mỗi người có một cách xử lý riêng. Sau này có sâu vin thứ. Chúng ta hãy cùng xem tình huống cuối cùng này, chàng trai sẽ xử lý ra sao. Dress code. Đây, hôm nay là.
Ngoài đây đúng không?
Vậy là hôm nay.
Tiền tiếc của tao như nào? Dạ.
Có một số việc.
Như nào, mày không phải giải thích nhiều, tao muốn bảo hỏi là tiền tao đâu ấy.
Mới hiểu không?
Thôi cố gắng.
Có bạn bè ở đây rồi ạ.
Bạn bè em.
Anh bạn này có vẻ rất bình tĩnh để đối phó.
Mày đùa bố mày á?
Mày thích đùa bố mày không?
Để bọn.
Không ấy, anh cứ Việc.
Way out, huh?
Anh nói chuyện không đụng chân tay.
Anh bình tĩnh ạ.
Thế bao giờ mày trả được?
Mày trang chưa?
Em xin phép đến để đưa thêm.
Thì anh đợi một tí.
Em chạy xuống.
mày đi theo đó
Đó.
con kia chạy rồi
Có kêu chạy rồi.

Giờ anh lại gọi em thế này. Em cũng chỉ là bạn nó, hôm nay nó mời đến đây. Tao.
em không mời đến đây
Tao không cần biết.
Mấy giờ không? Bây giờ.
Siapa lu?

Mày.
mày đuổi theo mày tìm nó ra
Đuổi nó chứ.
Của em.
Vẫn bằng thái độ bình tĩnh.
Anh ta đưa ra lý lẽ.
Để đối phó với những kẻ côn đồ.

Qua bốn nhân vật vừa xong.
Mỗi người có.
Một cách xử lý riêng. Bình tĩnh.
Tiếp nhận thông tin, tìm mọi cách giữ an toàn.
Cho tính mạng của mình và bạn.
Tránh kích động đối phương.
Cố gắng đưa ra phương án giải quyết.
Tính mạng là trên hết, có thể.
Sử dụng của cải, giấy ghi nợ để.
Thoát khỏi tình huống nguy hiểm trước mắt.
Sau đó tìm phương án giải quyết.
Trình báo sự việc xảy ra với các cơ quan.
Chức năng để được giúp đỡ có hướng.
Giải quyết tốt nhất. Chúng ta hãy.
Có cách xử lý thông minh và nhất là.
Có niềm tin đúng đắn vào tình bạn của mình nhé.